Sáng nay ngày 7 tháng 11, vùng áp thấp trên khu vực Vịnh Thái Lan đã mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Hồi 7 giờ, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 9,5 độ Vĩ Bắc, 101,5 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Đến 7 giờ ngày 8 tháng 11, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 11,5 độ Vĩ Bắc, 98 độ Kinh Đông trên khu vực phía Tây Vịnh Thái Lan.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp, sau có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Nên ở khu vực biển Cà Mau, Kiên Giang và Vịnh Thái Lan có mưa rào và rông mạnh.
Vùng biển phía Tây Vịnh Thái Lan có gió mạnh cấp 5, sau tăng lên cấp 6, giật cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với nhiễu động trong đới gió đông.
Từ nay đến hết ngày tám tháng mười một, ở các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi tiếp tục có mưa vừa, mưa to.
Riêng các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi có mưa rất to.
Từ ngày chín tháng mười một, mưa ở các tỉnh miền Trung sẽ giảm dần.